Đối tượng bị bắt quả tang là Trần Bảo Khánh, 22 tuổi, khi đang vận chuyển trái phép một lượng lớn ma túy tại khu vực trạm trung chuyển hầm đường bộ Hải Vân.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ 249 viên ma túy tổng hợp thuốc lắc, 22 gam ma túy ketamin, 4 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Theo khai nhận của đối tượng, số lượng ma túy này đang được vận chuyển từ Quảng Bình ra Đà Nẵng để tiêu thụ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì vào sáng sáng ngày hôm nay.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ 3 đối tượng có hành vi đột nhập trộm cắp tài sản tại địa bàn phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Khi lực lượng tuần tra đêm phường Mỹ An tổ chức tuần tra dọc tuyến phía đông đường Ngũ Hành Sơn.
Thì phát hiện hai đối tượng nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính tại chỗ, phát hiện hai đối tượng trên không có giấy tờ tùy thân và trong người đối tượng có một tuốc nơ vít.
Qua đấu tranh, các đối tượng Đặng Ngọc Hiền, Trần Hữu Trung khai nhận cùng với đối tượng Nguyễn Chí Tâm thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường Mỹ An và phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà với tổng số tiền gần trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được Phạm Văn Thổ, sinh năm 1979, trú tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 3 năm 2013, trong lúc mâu thuẫn, Phạm Văn Thổ đã dùng dao đâm vào bụng của người quen làm nạn nhân bị trọng thương, sau đó bỏ trốn.
Đến ngày 14 tháng 3 thì bị lực lượng công an huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Trong lúc dẫn giải, Phạm Văn Thổ đã bỏ trốn, công an tỉnh Cà Mau đã bắt được Thổ.
Tại xã Tam Giang Đông, huyện Ngọc Hiển khi đang cùng vợ làm nghề giữ vuông tôm.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Vũng Tàu đã tổ chức khen thưởng cho anh Võ Đăng Lưu là tài xế xe taxi của hãng Vinasun vì thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm.
Ngày 15 tháng 12, đối tượng Nguyễn Hoàng Vũ, 32 tuổi, thuê anh Lưu chở từ huyện Tân Thành đến bến xe khách Vũng Tàu để tìm chiếc điện thoại mà Vũ cho là bị thất lạc trên xe khách.
Hãng Bảo Đăng chạy tuyến Bến Tre Vũng Tàu. Do không tìm được điện thoại, đối tượng này đã có lời lẽ xúc phạm và dùng dao Thái Lan mang theo đâm một nhát vào vùng cổ của tài xế xe khách là ông Nguyễn Thanh Tùng. Sau khi gây án, đối tượng ra xe taxi của anh Lưu để về lại huyện Tân Thành.
Biết Vũ vừa gây án, trên đường đi anh Lưu đã vận động Vũ ném dao xuống đường rồi khóa cửa xe taxi chở đối tượng vào trụ sở công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để cơ quan công an bắt giữ.
Nhiệt độ thấp nhất tại khu vực đèo Pha Đin, Lai Châu là âm 4,2 độ C và Sapa, Lào Cai là âm 4 độ C. Tại khu vực du lịch Mẫu Sơn thì chỉ còn 3,6 độ C, còn tại cao nguyên Mộc Châu, Sơn La, nền nhiệt chỉ còn 0,5 độ C.
Tại Mẫu Sơn hiện băng giá đã phủ dày 5 đến 6 cm.
Có chỗ 10 cm và nhiều khách du lịch còn mắc kẹt.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết do không khí lạnh tăng cường đã gây ra rét đậm rét hại ở mức kỷ lục, kèm theo mưa tuyết trên diện rộng, gây thiệt hại về cây trồng, vật nuôi ở nhiều địa phương miền núi phía Bắc.
Băng giá đã làm 65 con gia súc chết và 205 hecta hoa màu ở Lào Cai ngập trong băng giá.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh Lào Cai còn có 217 hecta cây trồng ngắn ngày bị tuyết vùi.
Các địa phương khác như là Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Yên Bái v.v. cũng bị băng giá bao trùm nhưng hiện chưa kịp thống kê thiệt hại.
Hiện chính quyền các địa phương vẫn đang triển khai công tác hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ của Truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.